Cục Cảnh sát Giao thông vừa có chỉ đạo lực lượng cảnh sát giao thông toàn quốc tăng cường rà soát, kiểm tra, xử lý nghiêm các trường hợp vi phạm liên quan đến sử dụng biển số xe, chủ động phối hợp kiểm tra quản lý chặt chẽ quy trình sản xuất cấp biển số xe.

Theo quy định của pháp luật.